Bản tin dịch COVID-19 sáng nay ngày 11 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Tính từ 19 h hôm qua ngày 10 tháng 7 đến 6 giờ sáng nay có 607 ca mắc mới.
Trong đó một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang.
606 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 443 ca, Tiền Giang 46 ca, Vĩnh Long 43 ca.
Bình Dương 39 ca, Hậu Giang 9 ca, Bến Tre, An Giang cùng 7 ca.
Phú Yên 4 ca, Bắc Ninh 3 ca, Bình Phước 2 ca, Cà Mau 1 ca, Quảng Nam 1 ca và Bạc Liêu 1 ca.
Đó, 434 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Việt Nam hiện có tổng cộng 26.553 ca ghi nhận trong nước và 1.917 ca nhập cảnh.
Kể từ 0 giờ hôm nay ngày 11 tháng 7 đã có thêm nhiều địa phương trên cả nước.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Gồm toàn huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Năm huyện, thành phố của tỉnh Đồng Tháp.
Tại Đồng Nai, 255.500 nhân khẩu ở 6 phường thuộc thành phố Biên Hòa.
Bắt đầu áp dụng cách ly y tế 14 ngày.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Về việc thiết lập các vùng cách ly y tế tại các phường Hóa An, Tân Hạnh, Tân Hòa, Tân Biên, Hố Nai.
Và một phần phường Phước Tân thuộc khu phố Hương Phước, khu phố Vườn Dừa.
và một phần khu phố Miễu trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để phòng chống dịch COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Tổng số hộ dân trên địa bàn 5 phường và một phần của phường Phước Tân là

Thưa quý vị, căn cứ tài liệu xác minh điều tra ngày 5 tháng 7 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020 tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Bị hại là nạn nhân nam sinh năm 1976, trú tại thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Ngày 7 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Cao Tài Năng, sinh năm 1981, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về hành vi giết người, cướp tài sản.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Điều tra làm rõ hành vi phạm tội của bị can Cao Tài Năng.
Và hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 9 tháng 7 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Cục An ninh mạng Bộ Công an, các đơn vị nghiệp vụ đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ 8 đối tượng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và hoạt động đánh bạc cá độ trực tuyến qua internet.
Khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát phát hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Có một số đối tượng có dấu hiệu nghi vấn hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang mạng bóng 88.
Để thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, các đối tượng sử dụng tài khoản tổng đại lý, tài khoản đại lý và tài khoản con bạc.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên các trang mạng bóng 88.
Các tài khoản cấp trên có thể tạo và theo dõi tài khoản cấp dưới.
Mỗi tài khoản có thể do một hoặc nhiều đối tượng cùng quản lý sử dụng để ăn chia thắng thua từ các con bạc.
Cơ quan công an xác định 8 đối tượng trong đường dây này gồm Nguyễn Thế Hoàng, Bùi Tấn Vũ, Nguyễn Văn Bình, Nguyễn Công Thanh.
Nguyễn Ngọc Tuấn, Nguyễn Quốc Thịnh, Trịnh Việt Tiệp và Khổng Quốc Việt đều trú trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày 9 tháng 7 năm 2021, 8 tổ công tác đồng loạt đột kích tiếp cận nơi trú ngụ của 8 đối tượng nêu trên.
Và đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra để làm rõ hành vi.
Qua khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 860 triệu đồng tiền mặt, 4 xe ô tô, 13 điện thoại di động, 6 máy tính cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 6 năm 2021 đến ngày 8 tháng 7 năm 2021, các con bạc đã đặt cược số điểm đánh bạc qua mạng tương đương số tiền 350 tỷ đồng.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết qua khám xét 16 địa điểm liên quan tới đường dây buôn lậu.
Do Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường, 52 tuổi cầm đầu, thu giữ khoảng 36 kg vàng, 1,27 triệu đô la Mỹ, hơn 1,7 tỷ đồng và nhiều tang vật có liên quan tới hành vi phạm tội của các đối tượng.
Sau khi bị bắt giữ 10 Tường, đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu 51 kg vàng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã dẫn giải đối tượng về nhà.
Ở ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiến hành tống đạt lệnh khám xét nhà.
Cùng thời điểm này, hơn 150 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ công tác đã đồng loạt khám xét 15 địa điểm là cửa hàng kinh doanh vàng và nhà ở của một số đối tượng có liên quan trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện An Phú.
Tại các địa điểm khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ khoảng 36 kg vàng, 1,27 triệu đô la Mỹ, hơn 1,7 tỷ đồng.
Nhiều thiết bị điện tử và tài liệu chứng cứ có liên quan tới hành vi giao dịch tiền vàng qua biên giới của các tiệm vàng kinh doanh vàng và của 10 Tường cũng như các đối tượng có liên quan tới vụ án.
Như truyền hình Công an Nhân dân INTV đã đưa tin, ngày 30 tháng 10 năm 2020, các lực lượng chức năng đã tổ chức bắt giữ nhóm đối tượng đang vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất.
Từ biên giới Campuchia vào khu vực thuộc khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Quá trình điều tra, cảnh sát xác định Mười Tường là nhân vật chính trong vụ án vận chuyển 51 kg vàng nói trên.
Sau gần 8 tháng bỏ trốn, Mười Tường đã bị cảnh sát bắt giữ. Sau khi Mười Tường bị bắt, 7 bị can khác đã ra đầu thú. Thưa quý vị.
Khi đăng thông tin về sổ đỏ của lô đất cần giao bán, không ai nghĩ rằng những thông tin này sẽ xuất hiện trên một cuốn sổ đỏ.
Khác một cách tinh vi, thậm chí lô đất bị bán đi lúc nào chủ nhân cũng không hay biết. Hình thức lừa đảo này đã xuất hiện.
Nhiều tại nhiều địa phương trên cả nước và mới đây là vụ việc vừa được phòng cảnh sát công an hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Lật tẩy. Bằng cách nào các đối tượng phạm tội đã thực hiện chót lọt được hành vi của mình? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Cuối tháng 5 năm 2021, bà Trần Thị Hường trú tại đường Quang Trung, thành phố Nha Trang rất bất ngờ khi nhận được thông tin.
Đất do bà đứng tên chủ sở hữu ở số 49B Lam Sơn, thành phố Nha Trang đã được bán cho một cặp vợ chồng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá hơn 5 tỷ đồng. Bán tín bán nghi vì sổ đỏ lô đất bà vẫn còn giữ và chưa hề bán cho ai. Tuy nhiên khi làm việc.
Với cơ quan công an, bà mới biết sổ đỏ mà bà đang giữ là sổ giả và chiếc sổ thật thì đã bị vị khách đến hỏi mua đất.
Gần một tuần trước đó đánh tráo. Thì tôi có gửi cho cái sàn ở Sài Gòn là.
Rồi trong đó thì họ giới thiệu một người tên Vũ đến mua đất và sau quá trình hẹn ngày giờ là 23 tháng 5 năm 2021 để trao đổi.
Thì trong quá trình trao đổi thì không có vấn đề gì xảy ra. Thì khi mà ngã giá chưa được thì người mua cũng đi về.
Thì tôi sổ sách thì tôi vẫn cất bình thường. Đến khoảng một thời gian sau thì mới có một người thông báo là họ bị mua miếng đất này là bị lừa.
Và thông báo cho tôi là bị tráo sổ.
Đây là hai nạn nhân đã bị các đối tượng lừa bán lô đất của bà Hường.
Theo đó, thông qua một trang web mua bán, họ biết thông tin về mảnh đất tại 49B Lam Sơn, thành phố Nha Trang.
Được giao bán với giá 5 tỷ 200 triệu đồng.
Liên hệ với số điện thoại đăng bán và trực tiếp đến xem kiểm tra mảnh đất trên là thật.
Hai bên đã thỏa thuận giao dịch qua điện thoại mua bán với giá 5 tỷ 150 triệu đồng.
Hai bên hẹn nhau tại một văn phòng công chứng.
Và với một màn kịch hết sức tinh vi, các nạn nhân đã bị đối tượng lừa chiếm đoạt 1 tỷ 200 triệu đồng.
Hai bên mình với họ trao đổi với nhau qua Zalo.
Bởi vì họ nói ở xa, ở những một tỉnh khác và tỉnh họ đang có dịch.
Thế nên là họ không muốn, họ không thể đến gặp mình được.
Hẹn nhau một ngày để ra văn phòng công chứng.
Thế nên là sau khi mà lăn tay và ký giấy tờ xong hết rồi mình lại đưa tiền mặt cho họ.
Và trong quá trình mà công chứng họ đang xử lý để chuẩn bị đóng dấu.
Và ký tên thì họ phát hiện ra một bất thường ở trong cái lịch sử mà mua bán của căn nhà đó.
Thì họ mới hỏi.
Thì khi đấy là mình mới tìm hai người đó xem họ đâu rồi.
Nhưng mà khi mà tìm thì họ đã lặn mất rồi.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đã xác định một nhóm nghi can trú tại Hà Nội và Hải Dương.
Thủ đoạn của nhóm này rất tinh vi.
Khi nắm được thông tin về sổ đỏ giao trên mạng, chúng tiến hành làm giả một cuốn y như thật.
Tiếp theo, chúng tiếp cận chủ lô đất để tìm.
Cách cháo lấy sổ đỏ thật.
Có được sổ đỏ thật, chúng tiếp tục làm giả các giấy tờ liên quan rồi phân cho các đối tượng đóng vai như những người chủ thật của lô đất.
Quá trình giao dịch, những đối tượng này sẽ đứng ra bán rồi chiếm đoạt tiền.
Khi nó chiếm đoạt được cái, nó lấy được cái sổ đỏ thật thì là bắt đầu nó tìm người trong nhóm để phân công vị trí vai trò từng người.
Sau đó là nó làm toàn bộ giấy tờ.
ví dụ như giấy chứng minh
Giấy chứng minh giả gắn cái hình mà cái người đóng giả chủ đất vào.
Rồi làm sổ hộ khẩu giả, làm giấy xác nhận tình trạng hôn nhân giả để mà tiến hành cho đăng rao bán thửa đất trên mạng với giá rẻ hơn một nửa.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố bắt tạm giam đối với Dương Thị Hồng, 64 tuổi và Đỗ Hữu Bình, 52 tuổi.
Đều trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan công an, hình thức lừa đảo tinh vi này đã xuất hiện ở nhiều địa phương trong nước và lần đầu tiên xuất hiện ở Khánh Hòa.
Qua vụ việc này, cơ quan công an cũng khuyến cáo đối với người bán đất, khi đăng thông tin bán đất chỉ nên đăng thông tin về lô đất, không đăng thông tin về thân nhân chủ lô đất.
Đối với người mua, cần hết sức thận trọng, nghiên cứu, kiểm tra kỹ các yếu tố, thông tin về pháp lý khi mua các tài sản lớn như bất động sản, tránh để các đối tượng tội phạm lợi dụng gây án.
Thanh thiếu niên tụ tập trên cầu vượt dành cho người đi bộ trên phố Hồ Tùng Mậu đã bị Ủy ban nhân dân phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội đưa về trụ sở công an phường vì vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh trong tối và đêm ngày 9 tháng 7.
Trong số này có không ít em là học sinh, sinh viên của các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trước đó, sau khi rà soát nắm tình hình, lực lượng chức năng phường với hơn 30 cán bộ đã thành lập hai tổ công tác chốt chặn hai bên đầu cầu.